Bình Định là địa phương có đội tàu đánh bắt xa bờ lớn của cả nước.
Nghề biển mang lại cuộc sống no đủ cho người dân nơi đây.
Tuy nhiên, nghề làm biển cũng có thật nhiều những nỗi mất mát.
Mời quý vị và các bạn cùng đến với những ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại các gia đình có người thân không may gặp nạn trên biển.
Năm đã đi qua, nhưng đau thương của cơn bão mang tên Linda vào năm một nghìn chín.
Vẫn còn ở lại với nhiều gia đình ở xã Cát Tiến, huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định.
Cơn bão đã cướp đi mạng sống của 7 lao động của địa phương này.
Chồng của chị Phúc là một trong số đó.
Anh mất là tôi biết đều là tôi lên lộn, bươn gắn cá đi gánh leo dai đi bộ.
Chạy bộ rồi giờ có thể 10 giờ cũng được mà 9 giờ tối cũng được.
Con nó ngủ hết, rồi là hàng được mất chỉ, rồi xong là ai giờ là ai là mướn phụ hồ cũng đi sách phụ hồ.
Mướn làm nhà cũng tộn hồ rồi đi mưa rửa là thạp mắm rồi hút người ta rửa.
Cơn bão số 9.
Xảy ra vào cuối tháng 10 năm nay đã làm 26 ngư dân Bình Định trên hai tàu cá mất tích.
May mắn là ba người đàn ông đã trở về.
Mất cha, mất chồng, mất con là điều mà bất kỳ người phụ nữ ở làng trài phải đối mặt sau những chuyến đi biển.
Song, cũng như những người đàn ông can trường của biển, họ biết vượt qua đau thương, dựa vào nhau để sinh tồn.
Thời gian mới thì rất là buồn mà rất là đau thương.
Thiếu điều là nằm muốn chết đi chứ không muốn là sống lại.
Nhưng nhờ bà con lối xóm tình thương của bà con ngư dân ở đây.
Họ tới họ an ủi, họ động viên, chứ không có gì một đứa con đó mà mình lại ngã gục.
Thành coi từ chỗ đó là tôi phải ráng cố gắng mà vươn lên.
Dù có nghèo khó, vất vả, nhưng những người vợ, người mẹ.
Cũng làm mọi cách để nuôi những đứa trẻ khôn lớn.
Và cứ thế, họ vượt qua những đau thương với kỳ vọng.
Những đứa trẻ làng trài hôm nay trong tương lai sẽ tiếp nối cha ông.
Khẳng định sức mình trên những ngư trường truyền thống.